Trong một báo cáo đưa ra mới đây, Liên Hợp Quốc cảnh báo các nhóm tội phạm đã ép hàng trăm nghìn người tại Đông Nam Á.
Thực hiện các vụ lừa đảo trực tuyến và chịu các hình thức đối xử vô nhân đạo như là bạo hành và xâm hại.
Theo báo cáo, rất khó để đánh giá quy mô tình hình do các hành vi này diễn ra lén lút và phản ứng còn chưa hiệu quả của các nhà chức trách.
Tuy nhiên, các nguồn đáng tin cậy cho biết ít nhất 120.000 người trên khắp Myanmar có thể đang bị cầm giữ hoặc là buộc phải thực hiện hành vi lừa đảo trực tuyến.
Con số này tại Campuchia là khoảng 100.000 người.
Lào, Philippines và Thái Lan là những quốc gia khác trong khu vực được xác định là điểm đến hoặc là nơi trung chuyển của hoạt động buôn người.
Ước tính nhóm tội phạm này mang về hàng tỷ đô la Mỹ mỗi năm.
Nạn nhân tới từ Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN, Nam Á, Trung Quốc đại lục, Hồng Kông, Đài Loan Trung Quốc.
Phần lớn các nạn nhân là nam giới.
Các mạng lưới tội phạm này đã kiếm lời từ đại dịch COVID-19 khi một số quốc gia phải đóng cửa sòng bài để kiểm soát dịch.
Điều này buộc các nhà chức trách điều hành sòng bài phải chuyển hoạt động tới những nơi có ít sự giám sát của các nhà chức trách, chẳng hạn như là khu vực biên giới có xung đột.